Một vụ cháy rừng đã xảy ra tại khu vực đồi ngang thuộc xã Thanh Lưu, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Đám cháy đã thiêu rụi 4,3 hecta rừng keo bạch đàn tại khu vực rừng phòng hộ.
Sau 20 giờ khống chế, lực lượng chức năng đã dập tắt được đám cháy và rất may là không có thiệt hại về người.
Ngay sau khi nhận được tin báo của nhân dân, chính quyền địa phương đã huy động hơn 300 người.
Gồm lực lượng công an xã, dân quân tự vệ, cán bộ và nhân dân tại địa phương.
Cùng lực lượng bộ đội của trường quân sự tỉnh Hà Nam, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Hà Nam tích cực dập lửa.
Đến khoảng 19 giờ cùng ngày thì đám cháy được khống chế và đến 22 giờ cùng ngày đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Thống kê ban đầu, đám cháy đã thiêu dụi khoảng 4,3 hectare rừng keo, bạch đàn và thông.
Gây thiệt hại hàng chục triệu đồng của hàng chục hộ dân trồng rừng trong vùng.
Rất may đám cháy không gây thiệt hại về người.
Dự báo trong những ngày tới, thời tiết ở các tỉnh miền Bắc tiếp tục nắng nóng.
Chính quyền địa phương đã phân công lực lượng phòng cháy chữa cháy địa phương.
Gồm công an xã, dân quân tự vệ túc trực 24 trên 24 để kiểm tra và chủ động phòng chống đám cháy bùng phát trở lại.
Được biết, đây là khu vực rừng phòng hộ đang hoàn thành quá trình làm hồ sơ chuyển đổi cho địa phương quản lý.
Nguyên nhân gây cháy rừng đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.